Huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã đưa ra quyết định cắt giảm hơn 600 giáo viên dạng hợp đồng.
Để rồi sau đó rà soát lại toàn huyện thiếu gần 300 giáo viên.
Vậy các trường đang phải xoay sở như thế nào trong bối cảnh này?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau cánh cửa sắt đóng chặt này là phòng máy vi tính của trường Trung học cơ sở Yên Thái.
Môn tin học tạm thời ngừng dạy vì giáo viên dạy tin là giáo viên hợp đồng.
Đã bị cắt giảm trong đợt cắt giảm vừa qua. Anh em bao nhiêu năm gắn bó với ngành, với đơn vị, với cơ quan đó, bây giờ anh em này không có bố trí được việc làm, không có việc làm, cũng rất là thương cảm và chia sẻ với đồng đội đồng nghiệp, nhưng mà biết làm sao được.
Tại trường mầm non Quý Lộc, xã Quý Lộc, trường có 3 cơ sở với 39 nhân viên.
Giờ bị cắt giảm 12 người.
Từ một trường đầy đủ điều kiện chăm sóc trẻ, giờ đây thành trường.
Không, không đủ giáo viên đứng lớp, không người nấu bếp, không kế toán, y tế.
Có ngày mà 4 lần đi đưa đi đón các cháu đi học của chúng tôi không làm được cái việc gì cả. Là phụ huynh đến để ý kiến, phát biểu ý kiến và đề nghị rất là nhiều lần. Khi chấm dứt hợp đồng mà chúng tôi chấm dứt mất 12 người, tổng là còn 29 người thì chúng tôi không thể đủ giáo viên đứng lớp được.
Nên là buộc là chúng tôi không thể tổ chức ăn bán trú.
Thiếu giáo viên là một thực trạng ai cũng biết.
Nhưng huyện vẫn phải đưa ra quyết định cắt số hợp đồng và đợi sự chỉ đạo từ phía cấp tỉnh.
Theo lãnh đạo huyện, cứ làm theo quyết định của tỉnh đã, rồi sau đó kiến nghị bổ sung sau.
Thiếu đúng vị trí đối với mầm non là 150.
Đối với tiểu học, sau khi rà soát sắp xếp toàn bộ giáo viên đưa trên trung học cơ sở xuống.
Thì báo cáo đồng chí là giáo viên tiểu học vẫn thiếu, vẫn thiếu là 20.
Rồi giáo viên tiếng Anh thiếu thì huyện cũng xin chủ trương của tỉnh.
Để được hợp đồng tiếp cái số còn thiếu. Tin học.
Báo cáo đồng chí là trường chuẩn thì nó có một cái phòng tin học mà thực ra lâu giờ là thực hiện dạy rồi.
Nhưng đến tại thời điểm này là tất cả các phòng tin học cũng đang gác lại, chưa học được.
Tính toán mới nhất từ phía huyện Yên Định, sau khi cắt giảm hợp đồng với 647 giáo viên.
Thì huyện lại thiếu hơn 300 giáo viên, do đó huyện đang xem xét để tuyển lại.
Như vậy là để làm theo quyết định của tỉnh, huyện Yên Định chấp nhận sự máy móc.
Trong việc đuổi để rồi tuyển.
Và kết quả của sự máy móc ấy là những giáo viên đã không còn mong muốn, nhiệt huyết với nghề.
Còn học sinh thì không được học do thiếu người đứng lớp.